Tại Cù Lao Chàm, xã đảo Tân Hiệp, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Ban quản lý khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm tổ chức thả 115 rùa con về biển.
Sau 2 tuần bảo vệ ấp nở tại khu vực bãi Bấc, Cù Lao Chàm.
Theo Ban Quản lý Khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm, số rùa con nở lần này được ấp từ 250 trứng.
Được chuyển vị từ vườn quốc gia Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về ấp tại Bãi Bắc.
Với tỷ lệ trứng rùa nở lần này đạt 98%, đây là lần thứ ba trứng rùa được mang về từ Côn Đảo.
Ấp nở thành công tại Cù Lao Chàm.
Dự kiến trong tháng 8 tới đây, Ban Quản lý khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm sẽ có hai đợt chuyển vị trứng rùa.
Từ vườn quốc gia Côn Đảo về với tổng số là 500 trứng.
Theo Ban Quản lý Khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm, đến nay đã có hơn 600 rùa con được ấp nở thành công.
Tại Cù Lao Chàm và được thả ra biển.
Hiện việc hoạt động thử nghiệm chuyển vị, ấp nở và thả rùa ra biển có ý nghĩa rất lớn trong việc bảo tồn rùa biển.
Ở Cù Lao Chàm, từ đó hướng đến bảo tồn biển bền vững hơn nhằm phục hồi, bảo vệ các bãi đẻ cho rùa sau này.